Phiên họp toàn thể lần thứ 7 của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã khai mạc tại Hà Nội.
Ủy ban Pháp luật đã tiến hành thẩm tra dự án luật tố cáo sửa đổi trong buổi làm việc sáng nay.
Theo báo cáo của Chính phủ, tiếp thu giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án luật tố cáo sửa đổi.
Những nội dung đã được xem xét điều chỉnh như hình thức tố cáo, thời hiệu tố cáo, bảo vệ người tố cáo.
Thủ tục giải quyết tố cáo.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số thành viên Ủy ban pháp luật.
Một số quy định cần làm rõ trước khi đưa ra thảo luận, thông qua tại Quốc hội vào kỳ họp tới. Ta đưa ra thiết kế là phải bảo vệ được người tố cáo. Nhiều đồng chí còn đề nghị là phải có lực lượng.
Không biết là mình có điều kiện để mà làm không? Liệu rằng chúng ta có quá từ cái thái cực là quy định chặt chẽ về cái việc tố cáo, bây giờ lại sang cái thái cực là chúng ta quá mở đến khi các cơ quan nhà nước không thực hiện được các quy định của pháp luật.
Qua cái thư điện tử này, qua fax này, qua điện thoại trực tiếp này.
Mà ta xác minh được rõ ràng là họ tên, địa chỉ rõ ràng.
Thì nó cũng giống như trường hợp anh gửi đơn thôi.
Bởi vì ta trong này quá trình thụ lý cái đơn tố cáo của công dân ấy.
Thì ta có cái động tác ban đầu là xác minh xem cái người ký đơn này.
Địa chỉ người ký này có đúng không?
Bởi vì có những trường hợp là họ ký tên thật, địa chỉ thật nhưng mà xác định không phải, tên không phải tên đó, địa chỉ không phải địa chỉ như vậy.
Thì bao giờ ta phải động tác đó.
Thì trong trường hợp hai trường hợp này, fax rồi điện thoại rồi là các thứ.
Mà ta xác định rõ tên người có thật này, địa chỉ rõ ràng có thật này thì phải xử lý chứ.
Thực tế khoảng 60% số vụ tố cáo là không đúng sự thật mà cơ quan có thẩm quyền giải quyết tố cáo.
Áp dụng các biện pháp bảo vệ trong suốt thời gian có căn cứ về việc đã hoặc sẽ bị xâm hại là có thực.
Và không giới hạn về thời gian.
Như quy định theo dự thảo của Thanh tra Chính phủ sẽ rất khó khả thi.
Và hiệu quả trên thực tế.